Thưa quý vị khán giả, ngày nay có rất nhiều thiết bị hỗ trợ tim mạch để điều trị các bệnh lý về tim.
Một trong những thiết bị hỗ trợ tim mạch phổ biến nhất là máy tạo nhịp tim.
Đối với những bệnh nhân mắc bệnh rối loạn nhịp tim chậm, nghẽn, dẫn truyền tim mạch.
Máy tạo nhịp tim sẽ làm tăng nhịp tim, hoạt động điện giữa buồng nhĩ và buồng thất được đồng bộ.
Phòng tránh các bệnh rối loạn nhịp tim nguy hiểm.
Vậy khi bệnh nhân được chỉ định sử dụng máy tạo nhịp tim cần phải lưu ý những gì?
Hiệu quả trong điều trị ra sao?
Ngay sau đây sẽ là tư vấn của bác sĩ đến từ khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Hiện nay thì có máy tạo nhịp tim để hỗ trợ trong việc điều trị bệnh lý tim mạch. Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ về máy tạo nhịp tim là gì? Máy tạo nhịp tim là một thiết bị điện tử hiện đại mà được áp dụng vào trong lĩnh vực y khoa điều trị bệnh nhân hiện nay. Máy có kích thước rất nhỏ, được cấy vào vùng ngực của bệnh nhân để mục đích là
Để điều hòa nhịp tim của một số những đối tượng mà có bất thường về rối loạn nhịp tim.
Máy tạo nhịp có chức năng là nó sẽ cảm nhận cái hoạt động bình thường nội tại của quả tim của bệnh nhân.
Máy tạo nhịp tim thì có cơ chế hoạt động ra sao thưa bác sĩ?
Máy có thể cảm nhận và phân tích được những hoạt động nội tại của tim.
Vấn đề thứ hai là từ những cái phân tích đấy.
Đặc điểm nổi bật thứ hai là từ những cái phân tích.
Hoạt động nội tại đó thì máy sẽ đưa ra các đáp ứng nhịp tim giúp đảm bảo cái chức năng hoạt động của tim.
Hiện nay các máy tạo nhịp càng ngày càng hiện đại hơn và áp được có nhiều tính năng hiện đại hơn.
Như là các máy thì cho phép chúng ta chụp cộng hưởng từ mà không cần phải ngừng hoạt động của máy hoặc là tháo máy ra.
Và tăng tần số tim của bệnh nhân có thể lên đáp ứng như một hoạt động sinh lý tim của bình thường.
Nó sẽ giúp cải thiện những người bệnh khá là nhiều liên quan đến tiên lượng.
Về tỷ sống, chức năng hoạt động sinh hoạt hàng ngày.
Và cuộc sống hàng ngày của họ. Vậy thì máy tạo nhịp tim được áp dụng điều trị và chỉ định cho những trường hợp nào? Nên lâm sàng máy tạo nhịp tim được chỉ định rất nhiều trong rất nhiều trường hợp. Trường hợp thứ nhất là trong trường hợp mà cái hoạt động tạo nhịp tim của bệnh nhân có vấn đề, tim không đập được, không tạo được nhịp. Khi đó người ta gọi là hội chứng suy nút xoang, thì người ta sẽ cấy máy tạo nhịp để thay thế cho cái hoạt động của nhà máy đấy, gọi là cái nút.
Vấn đề thứ hai là khi các đường dây điện hoặc là các đường dẫn truyền điện người ta có vấn đề do thoái hóa hoặc do các bệnh lý.
Liên quan như nhồi máu cơ tim, người ta đến thiếu máu, gây hoại tử, gây đứt cái đường dẫn truyền đó.
Thì máy tạo nhịp thay các dây điện cực của máy tạo nhịp coi như là một cái dây điện mới thay thế cho những cái đường điện cũ của bệnh nhân.
Từ đó giúp dẫn truyền từ cái nhà máy phát điện đến các vùng cơ tim, từ đó sinh ra một hoạt động điện sinh lý bình thường của quả tim.
Hiện tại ngoài những chỉ định liên quan đến như là suy nút xoang hoặc là block nhĩ thất như thế thì người ta ở bệnh nhân.
Những bệnh nhân suy tim nặng này mà đến giai đoạn mà SF nó giảm khá là sâu thì người ta sử dụng cái máy gọi là máy tạo nhịp.
Tái đồng bộ cơ tim thì hoạt động làm sao cho hai các buồng tim hoạt động một cách đồng nhất hơn so với khi hiện tại mình đang suy tim, các buồng tim hoạt động không đồng nhất. Đấy, lúc đó cải thiện cái triệu chứng suy tim, tiên lượng tái nhập viện và tiên lượng tử vong cho bệnh nhân khá là nhiều. Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Với hệ thống phòng mổ hybrid được trang bị tối tân như máy

một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vào khung giờ này ngày mai.